Và theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai thì tính đến 18 giờ chiều nay, mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã khiến cho 30 người thiệt mạng, 14 người bị mất tích, 22 người bị thương.
Mưa lũ đã khiến 540 ngôi nhà bị thiệt hại và hơn 160.000 ngôi nhà bị ngập chìm trong nước.
Hiện nay để ứng phó với cơn bão số 7, các tỉnh hướng dẫn cho hơn 51.200 lượt tàu thuyền với gần 230.000 lao động đến nơi tránh trú bão an toàn.
Cung cấp thông tin bão cho 84 tàu đang hoạt động ở khu vực quần đảo Hoàng Sa để chủ động tránh trú.
Các tỉnh Nghệ An, Nam Định và Ninh Bình hiện đã cấm biển. Tỉnh Thanh Hóa dự kiến vào sáng mai ngày 14 tháng 10 sẽ cấm biển.